Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công điện gửi các nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án BOT.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Tổng công ty Đầu tư Phát triển và Quản lý.
Dự án hạ tầng giao thông Cửu Long về bảo đảm an toàn giao thông tại các trạm thu phí dịch vụ.
Sử dụng đường bộ trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới hai nghìn.
Trong đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị này phải mở barrier giải tỏa phương tiện.
Trong trường hợp xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài trước khi vào trạm thu phí.
Cụ thể, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị nêu trên tăng cường kiểm tra công tác tổ chức thu tiền dịch vụ.
Sử dụng đường bộ tại các trạm thu phí, bảo đảm thu đúng quy định, đồng thời tăng cường lực lượng bảo đảm an ninh.
Trật tự, phân làn, phân luồng và có các giải pháp phù hợp bảo đảm các trạm thu phí.
Hoạt động liên tục, không xảy ra ùn tắc giao thông tại khu vực trạm thu phí.
Đặc biệt là các trạm thu phí có nguy cơ ùn tắc tại cửa ngõ ra vào các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.